Trước tình hình dịch bệnh đang rất phức tạp, tỉnh Đồng Nai đã quyết định thành lập tổ truy vết nhanh phòng chống dịch Covid-19 gồm 15 thành viên.
Trong đó có 6 thành viên thuộc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh CDC tỉnh Đồng Nai và 9 thành viên thuộc Công an tỉnh.
Tổ truy vết nhanh làm việc thường trực 24 trên 24 trong ngày để cập nhật tổng hợp nhanh các nguồn thông tin, phân tích thông tin dữ liệu về các ca bệnh F.
Các trường hợp F1, F2 kịp thời báo cáo đề xuất ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tỉnh xử lý việc truy vết xét nghiệm và đánh giá nguy cơ lây lan.
soát sản trực tiếp kích hoạt để tiến hành điều tra xác minh truy vết các trường hợp đi đến từ vùng dịch về địa phương
đề xuất ký nghị cơ quan chức năng xử lý nghiêm theo quy định đối với các trường hợp khai báo quanh co gian dối không trung thực làm lây lan dịch bệnh
đề xuất ký nghị cơ quan chức năng xử lý nghiêm theo quy định đối với các trường hợp khai báo quanh co gian dối không trung thực làm lây lan dịch bệnh